bé cạo lúc nào cũng ở bên cạnh mẹ quấn mẹ lắm
ông lê nguyễn việt nam phó chủ tịch phương bến ghé quận một cho biết địa phương đã huy động nhiều lực lượng tìm hai bé
hiện lực lượng đoàn viên tìm ở các khu vui chơi giải trí công viên lân cận còn hội phụ nữ đến bệnh viện giả soát

đến trưa nay phòng nhận thông tin hai trẻ mất tích đi cùng một người lạ
song chính quyền cho biết hình ảnh camera tại khu vực không ghi nhận được hình ảnh này
Không đủ điều kiện nên không cho con học nữa. Trước khi hai con mất tích, các con vẫn bình thường, không có biểu hiện lạ. Bé Gạo lúc nào cũng ở bên cạnh mẹ, quấn mẹ lắm. Ông Lê Nguyễn Việt Nam, Phó Chủ tịch phường Bến Nghé quận 1 cho biết, địa phương đã huy động nhiều lực lượng tìm hai bé. Hiện lực lượng đoàn viên tìm ở các khu vui chơi giải trí, công viên lân cận, còn hội phụ nữ đến bệnh viện rà soát. Trong khi công an trích xuất hình ảnh camera tại nhiều khu vực, xuống từng khu phố gần nơi mất tích để tìm kiếm. Đến trưa nay, phường nhận thông tin hai trẻ mất tích đi cùng một người lạ. Song chính quyền cho biết hình ảnh camera tại khu vực không ghi nhận được hình ảnh này. Phố đi bộ Nguyễn Huệ dài hơn 670 m, bắt đầu từ trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đến công viên Bạch Đằng.
Và cắt qua các đường Lê Lợi, Tôn Thất Đạm, Ngô Đức Kế, Hải Triều.
Phố hoạt động được 9 năm, thu hút đông người dân và du khách.
Vào thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần, tuyến đường cấm xe từ 18 giờ đến 22 giờ để dành không gian cho người đi bộ.
Phố đi bộ tập trung nhiều người bán hàng rong.
Vụ hai bé gái mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ đang được lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ.
Gần đây, cả nước xảy ra liên tiếp nhiều vụ bắt cóc trẻ em nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đau lòng hơn đã xảy ra trường hợp hung thủ bắt cóc tống tiền rồi ra tay sát hại con tin, khiến dư luận bàng hoàng lo sợ.
Nếu gõ từ khóa bắt cóc trẻ em trên nền tảng tìm kiếm Google, chỉ trong chưa đầy một giây, chúng ta có thể nhận về hơn 6 triệu kết quả liên quan.
Trong đó, các vụ việc xảy ra trong thời gian gần đây xuất hiện với tần suất đáng báo động.
Các thống kê cho thấy, hầu hết những đối tượng thực hiện hành vi bắt cóc trẻ em đều nhận thức được mức độ nghiêm trọng cũng như các mức án có thể phải đối mặt.
Song trên thực tế, các đối tượng vẫn thực hiện đến cùng, gây ra thiệt hại không nhỏ cho các nạn nhân, cũng như tạo ra những mối hoang mang không nhỏ cho dư luận.
Chuyên gia về tâm lý tội phạm khuyến cáo, khi xảy ra vụ bắt cóc trẻ em, mặc dù người thân rất sốc, rất hoang mang, phải nôn nóng tìm kiếm.
Nhưng trước hết, cần phải bình tĩnh, tỉnh táo, nếu không sẽ gây nguy hiểm cho chính con em mình và khó khăn cho công tác điều tra, truy bắt thủ phạm cũng như giải cứu các cháu bé.
Tình trạng các vụ bắt cóc trẻ em xảy ra ngày một nhiều, xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Đầu tiên là sự biến chất trong nhận thức của một thành phần xã hội bị ảnh hưởng từ các yếu tố như tâm lý ám thị, khó khăn túng quẫn về tài chính, tác động từ văn hóa không lành mạnh.
Tuy nhiên, ở góc độ nào đó, cũng có trách nhiệm từ chính các bậc làm cha làm mẹ, cũng như các tổ chức liên quan như nhà trường, các khu vực sinh hoạt công cộng.
Với sự bùng nổ của mạng xã hội, nhiều phụ huynh hình thành thói quen thích khoe con, khoe điều kiện gia đình cũng như dễ dàng cung cấp thông tin cá nhân của gia đình.
Mà không nghĩ đã gián tiếp tạo điều kiện cho các đối tượng xấu tiếp cận và thực hiện hành vi bắt cóc con em mình.
Một số trường hợp, kẻ phạm tội lại chính là người quen của gia đình, lợi dụng niềm tin cũng như sự lơ là mất cảnh giác mà ra tay ám hại.
Ở góc độ gia đình, các bậc phụ huynh cần tạo lập ra một hành lang an toàn cho trẻ trước các tác động từ bên ngoài lẫn không gian mạng.
Nhiều gia đình đã chọn cách lắp camera giám sát, điều này là cần thiết, song cũng không vì thế mà lơ là, thiếu cảnh giác.
Các bậc cha mẹ cũng cần hạn chế đăng tải, cung cấp thông tin và đồng hành cùng con trong việc sử dụng Internet.
Để kịp thời phát hiện, hỗ trợ trẻ phòng tránh các nguy cơ bị lợi dụng trên mạng.
Về phía nhà trường, cũng cần thường xuyên có các hoạt động ngoại khóa để hướng dẫn trẻ một số kỹ năng cơ bản trong giao tiếp với người lạ.
Kỹ năng tự vệ, thoát hiểm trong tình huống bị kẻ xấu tiếp cận, bắt cóc.
Có thể thấy, những vụ án bắt cóc trẻ em xảy ra liên tiếp thời gian qua, ngoài sự manh động của tội phạm.
Một phần còn do sự chủ quan bất cần, thờ ơ của gia đình, xã hội.
Để ngăn ngừa sự bén rễ của loại tội phạm này, theo chuyên gia tâm lý xã hội giáo sư tiến sĩ Vũ Gia Hiền.
Điều quan trọng nhất là cần nâng cao tinh thần cảnh giác, nâng cao ý thức trách nhiệm của gia đình, cộng đồng và xã hội.
Trong việc bảo vệ quản lý trẻ em.
Bắt cóc trẻ em để tống tiền hay vì mục đích nào khác đều là hành vi xâm phạm nghiêm trọng đến quyền trẻ em.
Trực tiếp gây ra những dư chấn tâm lý tiêu cực, ảnh hưởng sâu đến quá trình phát triển cũng như để lại hậu quả lâu dài cho trẻ.
Do vậy, công tác tuyên truyền, nâng cao cảnh giác và đấu tranh với các thủ đoạn bắt cóc trẻ em.
Là điều mà các cơ quan chức năng cần duy trì thường xuyên để nâng cao nhận thức cho mỗi cá nhân và toàn xã hội.